Chính phủ đã quán triệt triển khai toàn diện các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự của đất nước.
Công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật tiếp tục được tăng cường và đạt hiệu quả cao hơn.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đều cơ bản được khẩn trương điều tra làm rõ.
Công tác phát hiện điều tra các vụ án, vụ việc kinh tế, tham nhũng có bước tiến mới.
Công tác phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao đạt nhiều kết quả tích cực.
Và đây là những kết quả nổi bật trong báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2023.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày trước Quốc hội trong phiên họp vào sáng ngày hôm nay.
Trình bày báo cáo, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ công tác phòng ngừa tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tiếp tục được các bộ ngành địa phương quan tâm thực hiện, chủ động đa dạng hóa cách thức.
Và tăng thời lượng công tác tuyên truyền cho người dân về phương thức thủ đoạn mới của tội phạm.
Tăng cường công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, tập trung làm tốt công tác quản lý, giáo dục đối tượng tại địa bàn cơ sở.
Tập trung nhóm đối tượng có nguy cơ phạm tội cao.
Tội phạm về trật tự xã hội tuy giảm 6,69%, song còn diễn biến phức tạp, nhất là giết người do mâu thuẫn, thù tức cá nhân.
Tỷ lệ điều tra, phá án vượt chỉ tiêu kế hoạch, các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đã được các cơ quan chức năng vào cuộc quyết liệt và điều tra làm rõ.
Các vụ án kinh tế tham nhũng và chúng ta cũng đã được phanh phui, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp cũng đã được công an phát hiện, điều tra xử lý rất được nhân dân quan tâm.
Nếu không phát hiện ở thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp thì tình hình này sẽ bị thao túng như thế nào?
Những kết quả trên, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của cơ quan công an.
Là rất đáng trân trọng, mang lại nhiều niềm tin của người dân đối với ngành.
Là công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trong và sau dịch được tăng cường, đấu tranh trấn áp có hiệu quả các loại tội phạm, nhất là tội phạm nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Công tác phòng chống tội phạm được đẩy mạnh trên tất cả các lĩnh vực, đấu tranh trấn áp mạnh mẽ, nhưng trong quá trình ấy không làm ảnh hưởng hay cản trở đến hoạt động của kinh tế, gọi là kinh tế xã hội. Năm.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an, các bộ ngành địa phương thực hiện nhiều giải pháp quyết liệt để phòng chống các loại tội phạm, nhất là tội phạm hình sự, kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Nhiều vụ án lớn, phức tạp về kinh tế, tham nhũng được phát hiện, giải quyết kịp thời, đáp ứng mong mỏi của người dân.
Tại phiên thảo luận, giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu nêu.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Mặc dù Quốc hội.
Không đặt ra chỉ tiêu giảm số vụ phạm tội, vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, Bộ Công an luôn luôn phấn đấu để thực hiện mục tiêu này.
Năm 2022 cũng là năm thứ tư liên tiếp lực lượng công an thực hiện được mục tiêu kéo giảm tỷ lệ tội phạm hàng năm.
Mặc dù với khối lượng công việc là rất lớn, năm 2022 thì chúng ta có gần 1.500 vụ việc và hơn 110.000 vụ án với 180.000 bị can.
Nhưng chất lượng ngày càng được nâng cao, các vi phạm đều giảm và chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Phương thức quản lý nhà nước về an ninh trật tự đã được đổi mới, chuyển mạnh từ thủ công sang ứng dụng công nghệ hiện đại.
Trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, căn cước công dân và đề án 06, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, doanh nghiệp, đồng thời góp phần thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, mặc dù tình hình tội phạm vi phạm pháp luật vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, có lúc, có nơi nhân dân còn lo lắng, bất an.
Nhưng nhìn chung, tổng thể Việt Nam là đất nước an ninh, an toàn so với mặt bằng chung trên thế giới.
Mức độ trung bình của thế giới hiện nay là khoảng 6 vụ trên 100.000 dân một năm.
Tại Việt Nam thì tỷ lệ này của chúng ta là khoảng 1,2 vụ trên 100.000 người dân một năm.
Như vậy có thể thấy mặc dù còn nhiều bức xúc về tính chất của loại tội phạm này, nhưng tỷ lệ ở Việt Nam ở mức thấp so với trung bình của thế giới.
Kết quả này là sự nỗ lực cố gắng rất lớn của cả hệ thống chính trị, các cấp các ngành và toàn thể nhân dân, trong đó có vai trò quan trọng của các cơ quan tư pháp, nhất là lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trên thực tế, lực lượng công an có nhiều hy sinh, cống hiến, chiến công thầm lặng, bí mật.
Nhưng không thể báo cáo hết trên diễn đàn Quốc hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng cần nhấn mạnh hơn nữa những kết quả quan trọng này để cử tri cả nước thêm tin tưởng và thấy được bức tranh tổng thể chung tích cực.
Đồng thời chỉ ra những vấn đề còn tồn tại, hạn chế để cơ quan chức năng thực hiện tốt hơn nhiệm vụ của mình trong thời gian tới.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 4 của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện.
Chỉ tiêu công tác năm 2022 tại Công an tỉnh Gia Lai.
Tính đến ngày 14 tháng 10 năm 2022, Công an tỉnh Gia Lai đã hoàn thành 70 trong tổng số 82 chỉ tiêu công tác Bộ Công an giao, đạt.
85,36%, trong đó 20 chỉ tiêu vượt. Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm đạt và vượt chỉ tiêu đề ra.
Cụ thể, tỷ lệ điều tra làm rõ các vụ phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ 84,1%, cao hơn chỉ tiêu Bộ giao 9,1%.
Biểu dương những cố gắng, nỗ lực và thành tích mà Công an tỉnh Gia Lai đạt được.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định Gia Lai tiếp tục là điểm sáng về bảo đảm an ninh quốc gia.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại một địa bàn phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh chính trị.
Nhưng không để bị động, đột xuất, bất ngờ về an ninh trật tự.
Các điểm nóng phức tạp, nhất là trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng tôn giáo.
Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an Gia Lai cần tiếp tục nhận thức sâu sắc toàn diện.
Nhiệm vụ giữ gìn an ninh quốc gia, trật tự xã hội, quyết tâm hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu công tác Bộ Công an giao.
Đồng thời quyết liệt hơn nữa trong thực hiện tham mưu cho cấp ủy, chính quyền huy động các nguồn lực.
Triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chiều qua ngày 7 tháng 11, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc kiểm tra, đánh giá các mặt công tác công an và kết quả thực hiện chỉ tiêu năm 2022 đối với Công an tỉnh Đắk Nông.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Nông tiếp tục được giữ vững, công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng được tăng cường, góp phần phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Xây dựng lực lượng công an Đắk Nông trong sạch vững mạnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và đoàn công tác, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận.
Biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục tăng cường công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 NQTVK của Bộ Chính trị.
Tiếp tục tăng cường bám địa bàn cơ sở, chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự để tham mưu kịp thời có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ. Tập trung lực lượng.

Tìm nhóm của Duy để giải quyết.
Nhóm của Duy phát hiện nhóm Quang mang theo hung khí nên đã bỏ chạy.
Riêng Duy không chạy thoát nên bị nhóm Quang dùng chân, tay, dao, kiếm tự chế đánh đã gây thương tích 20%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Quang, Nguyên, Tiến và ra lệnh cấm xuất cảnh đối với 7 người còn lại để điều tra.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình hạ tầng kỹ thuật và nông nghiệp thành phố Hà Nội.
Ubnd các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, thanh tra sở về việc đảm bảo an toàn giao thông.
Hạn chế ùn tắc giao thông trong quá trình thi công dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng công trình hạ tầng kỹ thuật và nông nghiệp thành phố chỉ đạo nhà thầu thi công thực hiện đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Nhà thầu thi công lắp đặt hệ thống biển báo công trường, biển báo chỉ dẫn để hướng dẫn phân luồng từ xa và tại chỗ.
Cho các phương tiện lưu thông trên đường Nguyễn Xiển hướng đi Linh Đàm.
Đẩy nhanh tiến độ thi công theo từng giai đoạn của biện pháp thi công.
Sớm thu hẹp rào chắn, trả lại lòng đường, phục vụ người dân đi lại, tránh gây ủn tắc giao thông.
Trước đó, từ ngày 5 tháng 11, tuyến đường Nguyễn Xiển bị ùn tắc nghiêm trọng vì rào chắn 2 phần 3 quãng đường.
Phục vụ thi công hạng mục nằm trong dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá do nhà thầu Nhật Bản triển khai.
Thưa quý vị, vào lúc 11 giờ 30 phút ngày hôm nay, tàu cứu nạn chuyên dụng SAT 413 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Thành phố Vũng Tàu rời cảng và đưa 305 công dân Sri Lanka trên.
Tàu Lady R3 gặp nạn trên vùng biển quần đảo Trường Sa về Vũng Tàu.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn Sri Lanka.
Về việc tàu đánh cá Lady R3 treo cờ Myanmar chở khoảng hơn số công dân quốc tịch Sri Lanka.
Nghi là di cư từ Myanmar đến Canada, gặp sự cố nước tràn vào buồng máy, không khắc phục được từ ngày 5.
Tháng 11. Trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan cứu nạn quốc tế của các quốc gia liên quan để xác minh thông tin và kêu gọi các tàu thuyền quốc tế trợ giúp.
Đến 18 h 55 phút ngày bảy tháng 11, toàn bộ người trên tàu Lady R3 đã được cứu nạn an toàn, tất cả các nạn nhân sức khỏe đều ổn định.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.